Trong không khí của tháng thanh niên năm 2018, đúng vào dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tiến tới kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua yêu nước.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt 87 cán bộ đoàn xuất sắc tiêu biểu toàn quốc.
Được tuyên dương và vinh dự nhận giải thưởng Lý Tự Trọng năm.
Nói chuyện với 87 cán bộ đoàn xuất sắc tiêu biểu năm 2018, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh là lực lượng hùng hậu, đội quân xung kích cách mạng.
Tiêu biểu cho ý chí bất khuất của dân tộc Việt Nam anh hùng, góp phần xứng đáng vào thắng lợi vĩ đại của sự nghiệp cách mạng vẻ vang.
Hình ảnh người thanh niên Việt Nam với màu áo xanh tươi trẻ cùng tinh thần đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì Tổ quốc cần, đã tạo nên dấu ấn đẹp với xã hội, cộng đồng.
Những chiến công thành tích trói lọi đó đã góp phần tô thắm truyền thống 87 năm vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Phát huy truyền thống anh hùng 87 năm qua, Chủ tịch nước mong muốn Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tăng cường giáo dục lý tưởng cách mạng cho thế hệ trẻ.
Thực hiện tốt hơn nữa chức năng trường học xã hội chủ nghĩa của thanh niên, kiên trì, thường xuyên và đổi mới phương thức tổ chức các hoạt động tuyên truyền, giáo dục về chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, về truyền thống vẻ vang của Đảng Quang Vinh, của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và tuổi trẻ Việt Nam.
Mỗi cán bộ đoàn viên thanh niên phải thấm nhuần lý tưởng độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội, phải có bản lĩnh chính trị vững vàng, kiên định.
Phải kế tục và tiếp.

Sống có trách nhiệm với bản thân và xã hội và gia đình theo cái tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước yêu cầu các thủ lĩnh đoàn nói chung và 87 cán bộ đoàn xuất sắc vinh dự nhận giải thưởng Lý Tự Trọng lần này.
Cần tiếp tục tổ chức tốt các phong trào hành động cách mạng, thực hiện các chương trình dự án, công trình.
Phần việc thanh niên tích cực tham gia phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
chủ tịch nước yêu cầu các thủ lĩnh đoàn nói chung và tám mươi bảy cán bộ đoàn xuất sắc vinh dự nhận giải thưởng lý tự trọng lần này

Vùng biên giới, vùng hải đảo là những nơi còn đang gặp nhiều khó khăn.
Mỗi cán bộ đoàn viên thanh niên cần không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện.
Đổi mới sáng tạo, tiên phong trong nghiên cứu, ứng dụng thành tựu.
Những yếu tố tích cực từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Mạnh mẽ dấn thân, khởi nghiệp, lập nghiệp.
Chủ tịch nước khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo xây dựng Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và thế hệ trẻ Việt Nam.
Ngày càng lớn mạnh, trưởng thành về mọi mặt.
Chủ tịch nước tin tưởng và mong muốn tuổi trẻ cả nước phát huy truyền thống hào hùng của dân tộc.
Tiếp tục rèn đức, luyện tài, xung kích đổi mới, sáng tạo, lập được nhiều chiến công.
Thành tích xuất sắc hơn nữa, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng.
và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.